Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Tây Giang, Nam Giang, Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Các bị can gồm Lê Kim Vân, nguyên trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Giang, Nguyễn Tấn Lộc, nguyên trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nam Giang.
Và Nguyễn Thanh Tùng, nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Bắc Trà My bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Từ năm 2019 đến năm 2020, Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Nam Giang, Tây Giang, Bắc Trà My được giao làm chủ đầu tư các gói thầu mua sắm trang thiết bị giáo dục.
Quá trình tổ chức thực hiện các gói thầu, các đối tượng trên đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, thỏa thuận và nhận tiền của bị can Nguyễn Văn Quốc.
Thực hiện hành vi vi phạm pháp luật về đấu thầu nhằm tạo điều kiện cho Quốc trúng các gói thầu nói trên.
Trước đó vào năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 3 bị can.